Mới đây, cơ quan chức năng đã tiến hành vào cuộc xác minh một clip ghi lại cảnh một người mặc sắc phục cảnh sát giao thông có lời qua tiếng lại.
Thậm chí là tác động vật lý người dân đi đường xảy ra trên quốc lộ 1 đoạn qua huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, khiến ai nấy không khỏi phẫn nộ.
Theo đó, ngày 1 tháng 5, mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn video dài khoảng 3 phút 37 giây, ghi lại cảnh tranh cãi giữa người đi đường.
và một cảnh sát giao thông xoay quanh chuyện cảnh sát giao thông An Lạc tác động vật lý người dân.
Đoạn video được tài khoản Facebook có tên NDGH đăng tải và nhận được hàng chục ngàn lượt thích, bình luận và chia sẻ.
Tài khoản này đăng tải video trên kèm theo nội dung.
Đồng chí NQH, cảnh sát giao thông An Lạc, dùng chân tấn công người dân gần chợ Bờ Ngựa Tân Kiên.
Trong video thể hiện giọng của một người đàn ông được cho là người quay video nói.
Anh tấn công người vậy đâu có được, sai phạm anh thổi người ta vào chứ, làm vậy chết người.
Anh làm vậy là không có đúng, tôi chạy đằng sau anh tôi thấy.

Một số người dân đi đường cũng nói lớn theo, làm vậy những ảnh hưởng đến tính mạng người ta thì sao, anh xử lý nhẹ nhàng, không có ép người ta.
Chiến sĩ cảnh sát giao thông liền quay sang nói với một số người đi đường: "Gây rối ở đây phải không? Anh nói tôi tấn công, anh lấy bằng chứng ra, anh không có, anh đừng vu khống nha."
Người dân đi đường đáp lại, không có gây dối, tôi thấy sao nói vậy thôi, lúc anh tấn công tôi quay không có kịp, tất cả anh em đều thấy hết trơn.
Video miêu tả bên cạnh nhiều người dân đang nói chuyện với chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Là một nam thanh niên đang ngồi bệt dưới đất, nằm cạnh là chiếc xe máy ngã xuống đường được cho là của thanh niên này.
Qua xác minh, vụ việc xảy ra trên đoạn quốc lộ 1 thuộc xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, hướng từ vòng xoay An Lạc đi cầu Bình Điền.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông An Lạc xác nhận, chiến sĩ cảnh sát giao thông trong video đang lan truyền trên mạng xã hội thuộc quản lý của đội.
Hiện tại, lãnh đạo đội cảnh sát giao thông An Lạc đã yêu cầu cán bộ có mặt trong video làm báo cáo về vụ việc để có cơ sở báo cáo phòng PC08.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông An Lạc cho biết thêm, nguyên nhân, tình huống vụ việc cụ thể như thế nào thì đội đang phối hợp với phòng cảnh sát giao thông tiến hành làm rõ.
Quý vị thân mến, những ngày qua, một đoạn video chỉ vỏn vẹn 22 giây được lan truyền trên mạng xã hội và nhận về nhiều lượt chia sẻ và bàn luận từ cộng đồng mạng.
Đoạn video ghi.
Lại cảnh một cảnh sát giao thông chạy mô tô đặc chủng dùng chân đạp hai lần vào xe máy do một nam thanh niên điều khiển, khiến xe máy của người này tông vào xe máy khác.
Sự việc nhận về nhiều ý kiến trái chiều từ cư dân mạng. Sau đó, cán bộ cảnh sát giao thông trong clip cũng đã bị tạm đình chỉ công tác.
Tuy nhiên, qua vụ việc này, một vấn đề được nhiều người quan tâm đó là khi nào cảnh sát giao thông được dùng biện pháp mạnh để khống chế người vi phạm.
Theo thông tin ban đầu do đội cảnh sát giao thông Bàn Cờ, phòng PC 08 báo cáo.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 12 h 15 phút ngày 5 tháng 12. Đội cảnh sát giao thông Bàn Cờ bố trí một tổ công tác thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên một số tuyến đường đảm trách.
Khi đến đoạn đường mùng 3 tháng 2 Sư Vạn Hạnh, quận 10, tp Hồ Chí Minh, phát hiện một số người dân điều khiển phương tiện vi phạm giao thông với lỗi không đi bên phải theo chiều đi của mình, hướng về đường Lê Hồng Phong.
Đội cảnh sát giao thông Bàn Cờ đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với một số trường hợp vi phạm.
Trong khi đang lập biên bản vi phạm hành chính đối với một người điều khiển vi phạm, Đại úy Dương Hải phát hiện một nam thanh niên tên TH, sinh năm 1993, điều khiển xe máy màu trắng.
biển kiểm soát 59H1 66XX có hành vi vi phạm không đi bên phải theo chiều đi của mình nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để xử lý.
Tuy nhiên, người vi phạm không chấp hành hiệu lệnh dừng của cảnh sát giao thông mà cố tình tăng ga bỏ chạy, luồn lách qua nhiều phương tiện khác hướng về đường Cao Thắng.
Nam thanh niên lúc này điều khiển phương tiện bỏ chạy ngược chiều, leo lên vỉa hè một cách nguy hiểm.
Nghi ngờ có dấu hiệu tội phạm, đại úy Hải đã tăng ga áp sát.
Đến khu vực trước nhà hát Hòa Bình, đại úy Hải tiếp cận sát thanh niên và dùng chân đạp vào phương tiện để ép ngã.
Trong lúc tăng ga tìm cách chạy, thanh niên lạc tay lái va vào một phương tiện khác và ngã xuống đường.
Theo dõi diễn biến vụ việc, luật sư Nguyễn Văn Nam, đoàn luật sư thành phố Hà Nội nhận định.
Có thể nhận thấy thanh niên điều khiển phương tiện giao thông có biểu hiện hành vi chống đối người thi hành công vụ.
Đây là hành vi nguy hiểm cho xã hội, cho người tham gia giao thông, cần phải xử lý, ngăn chặn kịp thời.
Căn cứ các quy định pháp luật về nhiệm vụ, quyền hạn, lực lượng thực thi đảm bảo an toàn giao thông.
Cần triển khai các hoạt động nghiệp vụ nhằm ngăn chặn, xử lý hành vi của thanh niên này.
Trong đó, theo quy định tại Điều 8, 16, Thông tư số 32 TT-BCA, lực lượng cảnh sát giao thông được quyền dừng phương tiện giao thông của thanh niên này.
Nhưng phải đảm bảo các yêu cầu theo luật định như an toàn, đúng quy định của pháp luật, không gây cản trở đến hoạt động giao thông.
Đồng thời, tại Điều 9, Điều 11, Nghị định số 208/2014 NDCP quy định các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý hành vi chống người thi hành công vụ nêu.
Trước khi thực hiện kiểm tra, kiểm soát tại khu vực.
Lực lượng chức năng phải xây dựng phương án, quy trình, quy chế, kế hoạch công tác cụ thể đối với từng lĩnh vực, địa bàn đối tượng.
Các phương án, quy trình, quy chế, kế hoạch công tác phải dự kiến các tình huống có thể xảy ra và biện pháp, cách thức, trình tự giải quyết.
Và trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, người thi hành công vụ phải thực hiện đúng các phương án, quy trình, quy chế, kế hoạch công tác đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Giữ đúng lễ tiết, tác phong, kỷ luật công tác.
Cũng theo luật sư Nam, việc chiến sĩ cảnh sát giao thông thực hiện hành vi ngăn chặn, xử lý hành vi của người chống đối thi hành công vụ.
Phải phù hợp với kế hoạch công tác kiểm tra đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt như tại điều 9, điều 11 nêu trên.
Phải đảm bảo việc ngăn chặn người chống thi hành công vụ không thuộc các trường hợp nghiêm cấm theo quy định tại Điều 5 của Nghị định số 208/2014 NDCP.
Như vi phạm trình tự, thủ tục, thẩm quyền trong khi thi hành công vụ, xâm phạm tính mạng, sức khỏe, danh dự nhân phẩm.
và tài sản của người khác và sự hoạt động bình thường của các cơ quan tổ chức trong khi thi hành công vụ.
Đảm bảo các quy định luật pháp khác có liên quan và theo quy định tại Điều 14 của Nghị định 208/2013 NDCP.
Quy định về các biện pháp ngăn chặn hành vi chống người thi hành công vụ không có bất kỳ quy định nào cho phép.
Chiến sĩ cảnh sát giao thông được dùng biện pháp mạnh để ngăn chặn hành vi chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ việc, Phòng Cảnh sát Giao thông thuộc PC08 cho biết.
Đã xác định những người liên quan.
Phòng BC08 cũng cho rằng việc Đại úy Dương Hải dùng chân đạp vào phương tiện để dừng phương tiện của người vi phạm là không đúng.
Gây phản cảm, tạo dư luận xã hội không tốt, ảnh hưởng đến hình ảnh của lực lượng cảnh sát giao thông và nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Do đó đã tiến hành tạm đình chỉ công tác đối với Đại úy Dương Hải và tiến hành các bước xác minh tiếp theo.
Để xử lý theo đúng quy định của ngành và pháp luật.
Không chỉ thế, nhiều người dân tận mắt chứng kiến tại đây cũng bày tỏ không đồng tình với hành động phản cảm của Đại úy Hải.
Sau 10 ngày xảy ra vụ một cán bộ đội cảnh sát giao thông Bàn Cờ, phòng PC08 đạp đổ xe người vi phạm không chấp hành hiệu lệnh trên đường mùng 3 tháng 2, quận 10, tp hcm.
Nhiều người tại khu vực xảy ra vụ việc vẫn nhớ như in khoảnh khắc này.
Ông Nguyễn Văn Thành, 52 tuổi, bảo vệ một cửa hàng thời trang trên đường mùng 3 tháng 2 cho biết.
Vụ việc xảy ra vào trưa ngày năm tháng.
Thời điểm trên, ông thấy một cán bộ cảnh sát giao thông lái xe đặc chủng đuổi theo năm thanh niên lái xe hiệu Piaggio Vespa trên đường 3 tháng 2, hướng Lê Hồng Phong về Cao Thắng.
Khi đến trước số nhà 181C đường 3 tháng 2, phường 11 quận 10, nam thanh niên lái xe băng qua đường và chạy ngược chiều.
Khi cảnh sát giao thông đuổi kịp, anh này phóng xe lên vỉa hè rồi quay ngược phương tiện chạy hướng về đường Lê Hồng Phong.
Đến đoạn trước nhà hát Hòa Bình, nam thanh niên lái phương tiện từ vỉa hè xuống đường, tiếp tục bỏ chạy, đã bị cán bộ cảnh sát giao thông điều khiển xe lao đến áp sát, dùng chân đạp vào người.
Ông Thành kể, bị cảnh sát giao thông dùng chân đạp, phương tiện của nam thanh niên mất lái, tông vào xe máy của một người khác đang dừng bấm điện thoại sát lề đường.
Theo ông Thành, sau vụ việc, cán bộ cảnh sát giao thông đã xin lỗi người đi đường bị vạ lây sau cú đạp vào nam thanh niên.
Sau đó, cán bộ này dẫn nam thanh niên vi phạm về chốt cách đó không xa để làm việc.
Bà Hát, 58 tuổi, bán nước trước nhà hát Hòa Bình cho biết, nam thanh niên trong lúc lao xe từ vỉa hè xuống lề đường, chạy trốn cảnh sát giao thông, suýt tông vào tủ bán nước của bà.
Theo bà Hát, nam thanh niên không thể tiếp tục chạy trên vỉa hè vì đoạn này có bậc tam cấp vuông, xe leo lên không được.
Cũng may, người này bị cảnh sát giao thông chặn lại kịp, nếu anh ta chạy thoát với vận tốc cao cũng dễ gây tai nạn cho người khác.
Bà Hát nói, anh này cố bỏ chạy bằng mọi cách, còn cảnh sát giao thông cố bắt bằng được.
Tôi thấy tình huống này quá nguy hiểm, không chỉ nguy hiểm cho hai người trong cuộc mà cả những người đi đường xung quanh.
Liên quan vụ việc, một cán bộ công an tp Thủ Đức nhận định, hành động cố bắt người vi phạm của cán bộ đội cảnh sát giao thông Bàn Cờ là không đúng quy định.
Theo vị cán bộ, trường hợp này, cảnh sát giao thông truy đuổi xe của người vi phạm mà thấy nguy hiểm nên ghi lại thông tin biển số qua camera an ninh.
Thông qua hệ thống dữ liệu.
Cảnh sát giao thông trích xuất thông tin để nắm thông tin người vi phạm.
Nếu nam thanh niên trong vụ việc bị tai nạn hoặc gây tai nạn cho người khác.
Cán bộ cảnh sát giao thông sẽ chịu trách nhiệm, chưa nói đến việc hành động như vậy là quá phản cảm.
Cán bộ công an tp Thủ Đức chia sẻ trong ngành công an nhân dân không cho phép cán bộ hành động như vậy.
Trường hợp này, nam tài xế được xác định là vi phạm hành chính, chưa có bằng chứng nào chứng minh anh ta phạm tội.
Đối với người vi phạm hành chính có nhiều cách xử lý.
Có thể truy đuổi hoặc ghi nhận hình ảnh người vi phạm, biển số xe, màu sơn để trích xuất dữ liệu xử lý.
Cảnh sát giao thông truy đuổi cần có mức độ.
Nếu cảm thấy gây nguy hiểm cho người vi phạm hoặc người dân xung quanh.
Cảnh sát giao thông phải nên dừng ngay để đảm bảo an toàn.
Cảnh sát giao thông không nên cố truy đuổi như vậy.
Cán bộ công an tp Thủ Đức nhận định, nếu là tội phạm nguy hiểm hoặc bắt quả tang mới truy đuổi tới cùng.
Hành động dùng chân đạp đổ xe người vi phạm để bắt là sai rồi.
Qua kiểm tra, nam thanh niên không có dấu hiệu tội phạm hình sự.
Nên tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với các lỗi.
Không đi bên phải theo chiều đi của mình, không chấp hành hiệu lệnh của người điều khiển giao thông.
Không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe theo quy định.
Liên quan vụ việc, Đại úy Dương Hải đã bị tạm đình chỉ công tác để làm rõ.
Mặc dù xuất phát từ ý định khống chế và ngăn chặn hành vi vi phạm luật giao thông.
Nhưng hành động của đại úy cảnh sát giao thông lại quá gắt gao và mạo hiểm.
Bởi việc cố gắng bắt được người vi phạm bằng mọi giá mà bất chấp an toàn của mọi người xung quanh.
Cũng khiến chính đại úy này mắc phải lỗi trong thi hành công vụ.
Qua đó, khi chẳng may vi phạm luật giao thông và có hiệu lệnh từ cảnh sát.
Mỗi người dân cần nghiêm túc phối hợp theo yêu cầu để đảm bảo an toàn cho bản thân.
Và những người tham gia giao thông khác.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.